Công an tp Hồ Chí Minh vừa triệt phá nhóm đối tượng cầm đầu đường dây cho vay nặng lãi.
Qua ứng dụng điện thoại di động với số người vay lên đến hàng chục ngàn người.
Năm bị can khởi tố tạm giam để điều tra tội cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự.
Gồm Tu Long, 28 tuổi, Doanh Đen Hui, 29 tuổi, quốc tịch Trung Quốc.
Cùng ba người Việt Nam là Lâm Cẩm Quyền, Lai Thế Hùng và Chề Ngọc Trinh.
Qua nghiệp vụ, công an phát hiện ba công ty do hai người Trung Quốc.
Tên Ly và Miao làm chủ nhưng thuê người đứng tên giấy phép kinh doanh và đại diện pháp luật.
Các công ty này cung cấp dịch vụ cho vay tiền nhanh qua các app, ứng dụng trên điện thoại di động.
Như vay tốc độ, Moran và VD Online với lãi suất rất cao.
Cụ thể, khách hàng vay qua app vay tốc độ lần đầu được tối đa 1,7 triệu đồng.
Nhưng chỉ nhận hơn 1,4 triệu đồng.
Còn lại là phí dịch vụ.
Trong vòng 8 ngày, người vay phải trả cả gốc lẫn lãi hơn 2 triệu đồng.
Lãi suất trung bình người vay phải trả lên đến 90% một tháng.
Vượt gấp 5 lần lãi suất theo quy định.
Lực lượng chức năng phát hiện có khoảng 60 khách hàng vay nợ qua các app này.
Với tổng số tiền cho vay trên 100 tỷ đồng.